Tuần tra đường bộ cao tốc số 6, Cục Cảnh sát Giao thông vừa phát hiện một đối tượng sử dụng giấy tờ quân đội giả nhằm qua chốt kiểm soát dịch COVID-19 trên đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh, Long Thành, Dầu Giây. Tại thời điểm kiểm tra, lái xe cho biết mình là người thuộc quân đội và đã xuất trình 3 loại giấy tờ có liên quan đến quân đội.
Qua đấu tranh khai thác, đối tượng đã khai nhận mình không phải là người trong quân đội.
Số giấy tờ trên, đối tượng nhờ một người quen làm với mục đích sử dụng nhằm qua mắt lực lượng chức năng để qua các chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Nhưng khi đang chở 4 người trên đường từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh để tiêm vaccine ngừa COVID-19 thì bị tổ công tác đội 6 phát hiện.
Hiện vụ việc đang được điều tra xử.
Lý theo đúng quy định của pháp luật.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, tình hình tai nạn giao thông 4 ngày nghỉ lễ trên cả nước năm nay giảm mạnh cả 3 tiêu chí do nhiều địa phương đang giãn cách xã hội, hạn chế người ra đường.
Cụ thể từ ngày 2 đến ngày 5 tháng 9, trên cả nước xảy ra 57 vụ tai nạn giao thông, làm chết 24 người, bị thương 39 người.
So với 4 ngày cùng kỳ năm 2020, các chỉ số trên lần lượt giảm 53,6%, 56,9.
Toàn bộ tai nạn đều xảy ra trên đường bộ.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước sẽ tăng cường phối hợp với các địa phương thành lập các chốt kiểm soát người và phương tiện nhằm thực hiện hiệu quả các giải pháp chống dịch.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho các xe thuộc luồng xanh vận tải, bảo đảm lưu thông hàng hóa.
Quý vị vừa theo dõi tin nhanh 20 giờ của chúng tôi. Mời quý vị tiếp tục theo dõi những chương trình khác trên INTV.